Thẻ tín dụng là thẻ do ngân hàng phát.
Trong đó, ngân hàng sẽ cấp cho chủ thẻ một hạn mức sử dụng trước để thanh toán cho các giao dịch mua sắm. Hầu hết, ngân hàng đều miễn phí mở thẻ tín dụng. Tuy nhiên, khách hàng sẽ phải thanh toán một số phí như phí thường niên, phí vượt hạn mức, phí phạt trả trễ, phí chuyển đổi ngoại tệ. Kể cả khi thẻ tín dụng không phát sinh giao dịch, khách hàng vẫn bị tính phí thường niên để duy trì thẻ. Ngoài những loại phí thì khách hàng cần lưu ý đến lãi suất như lãi suất trả chậm, lãi suất rút tiền mặt.
Đặc biệt, nếu quá hạn chưa trả nợ thì lãi suất bị tính rất cao.
Mới đây xảy ra vụ việc khiến dư luận xôn xao.
Một khách hàng ở Quảng Ninh được cho là nợ thẻ tín dụng của ngân hàng Eximbank 8,5 triệu.
Sau 11 năm tính cả gốc và lãi, số tiền nợ lên đến 8,8 tỷ. Đây là một con số rất khổng lồ.
Cách tính lãi này được các chuyên gia cho là ngân hàng đã tính lãi suất kép, nhập lãi vào gốc để tính lãi khi nợ quá hạn chưa trả.
Tuy nhiên sau đó, trong buổi họp báo kinh tế xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo ngân hàng Eximbank đã cho biết.
Đây là sự nhầm lẫn, tính toán máy móc của cán bộ ngân hàng và sẽ không thu số tiền này của khách hàng.
Sau vụ việc của ngân hàng Exim Bank, nhiều khách hàng đã đi kiểm tra lại thẻ tín dụng.
Thì đều trở thành con nợ bất đắc dĩ của ngân hàng khi bị ghi nợ phí thường niên duy trì thẻ tín dụng.
Lên đến hàng triệu đồng dù thẻ không phát sinh giao dịch.
Đa số các ngân hàng hiện nay đều quy định là nếu khách hàng không đóng phí thường niên thì nghiễm nhiên bị ghi nhận nợ.
Việc này đã khiến nhiều người rất bức xúc và cho rằng nếu đã không đóng phí thường niên để duy trì sử dụng thẻ tín dụng.
Thì ngân hàng có thể cắt dịch vụ chứ không thể lại tính lãi trên nợ phí thường niên.
Thông thường theo luật của chúng ta là lãi suất quá hạn nó sẽ bằng 150% lãi suất trong hạn.
Và theo luật thì chúng ta quy định là.
Lãi suất là tính theo năm.
Lãi suất trong hạn là tính theo năm.
Nhưng ở các tổ chức tín dụng, rất nhiều tổ chức tín dụng và ở đây là Eximbank đã áp dụng cái cách thức đó.
Đấy là họ tính lãi nhưng mà lại họ lại tính lãi theo kiểu là kép nhân từ tháng này qua tháng khác.
Tháng này không trả được thì đến tháng sau đã bị tính luôn cộng dồn lãi vào rồi.
Thì nó ngay lập tức không phải 30% một năm nữa mà nó sẽ chính là con số như chúng ta thấy là.
Hoặc thậm chí có thể cao hơn nữa.
Nếu mà các phí thường niên hoặc là phí.
Các loại phí phạt mà họ tính cộng dồn quá nhiều.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thương trường Pháp luật của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, mục đích của thẻ tín dụng nhằm mang đến những thuận tiện cho khách hàng khi thanh toán các giao dịch tiêu dùng.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, thẻ tín dụng lại trở thành bẫy nợ với nhiều khách hàng.
Cần làm gì để tránh bẫy nợ này?
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời đến trường quay hai chuyên gia để trò chuyện và bàn luận chung quanh chủ đề này.
Xin trân trọng giới thiệu cùng quý vị Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Đức Hoàng, giảng viên cao cấp Viện Ngân hàng Tài chính, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Xin chào biên tập viên, xin chào anh Tùng, xin chào quý vị khán giả.
Và luật sư Nguyễn Đức Tùng, công ty luật THN, đoàn luật sư thành phố Hà Nội. Xin chào chương trình, xin chào quý vị khán giả. Vâng, xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình hôm nay của chúng tôi. Thưa Phó Giáo sư Lê Đức Hoàng, vụ việc một khách hàng được cho là nợ thẻ tín dụng của ngân hàng Eximbank 8,5 triệu đồng sau 11 năm, ngân hàng này tính nợ gốc và lãi lên đến 8,8 tỷ đồng khiến dư luận xôn xao những ngày gần đây. Theo ông thì cách tính này lãi suất bao nhiêu phần trăm một năm và cách tính này có đúng quy định của pháp luật hay không? Trước hết là chúng ta cũng nên trao đổi qua một chút về các cái khái niệm cũng như là đặc trưng của cái thẻ tín
Dụng. Thì đối với thẻ tín dụng thì được hiểu đó là thẻ được phát hành bởi một ngân hàng hay các cái tổ chức tín dụng và phát hành và để cho khách hàng có thể được sử dụng trong một cái hạn mức gọi người ta gọi chung đó hạn mức tín dụng của ngân hàng, và lãi suất thì căn cứ vào cái thỏa thuận giữa khách hàng và ngân hàng. Khách hàng có thể được sử dụng cái thẻ để mua sắm, để thực hiện các cái giao dịch thanh toán mà đặc.

Sẽ sử dụng hai phương pháp để tính đối với cả phần lãi, một là tính theo lãi đơn và hai đó là tính theo lãi kép. Lãi đơn là được tính là dựa trên cái khoản tiền gốc ban đầu, còn lãi kép là dựa trên tiền gốc và tiền lãi.

đối với cả quản lý thì tôi cho rằng đây là một cái mà nhà quản lý

Thì là các cái cán bộ quản lý về quản lý nợ cũng như là các cán bộ quản lý chi nhánh ngân hàng thì người ta sẽ phải kiểm soát.

Về chi nhánh ngân hàng, người phụ trách về cái vấn đề về thẻ tín dụng của ngân hàng này thì cũng cần phải xem lại. Vì lý do làm sao? Vì là bây giờ để cho một cái nhóm nợ mà thông thường đã không thanh toán được, ví dụ như 2 năm, 3 năm thì bắt đầu đã khi mà tôi có đề cập tới là nhảy nhóm rồi.
Thì anh phải có một cái biện pháp về quản lý nợ nó phải rất là cụ thể.
Và thậm chí là ví dụ như là mình xem xét xem là bây giờ mình có đưa ra được ngoài bảng cân đối không.
Hay là mình vẫn phải để ở đây? Thì để ở đây thì bây giờ mình sẽ làm như thế nào?
Nó chuyển thành nợ xấu thì mình phải xử lý ra sao?
Chứ không thể nào một ngày đẹp trời.
Tự nhiên lại đưa ra một cái tráp là yêu cầu họ phải trả 8,8 tỷ.
Thì nói thật đây là cái con số mà tôi, bản thân cá nhân tôi thấy là phi thực tế.
Vâng, trên thực tế thì đã có rất nhiều khách hàng mở thẻ tín dụng nhiều năm.
Nhưng bất ngờ bị phát hiện mình bị mắc nợ lên đến tiền triệu.
Do cộng dồn rất nhiều loại chi phí như là phí duy trì, phí thường niên.
Nhiều ý kiến cho rằng chủ thẻ không sử dụng dịch vụ mà vẫn thu phí là không hợp lý.
Quan điểm của luật sư như thế nào ạ?
Vâng, theo quan điểm của cá nhân tôi, để đảm bảo cái quyền của khách hàng.
Quyền và lợi ích hợp pháp của khách hàng và đảm bảo được cái lợi ích của ngân hàng.
Thì chúng ta cần phải có quy định ngân hàng được thu phí trong một khoảng thời gian.
Kể từ thời điểm mà khách hàng không sử dụng dịch vụ nữa.
Ví dụ như là theo tôi thì khoảng 6 tháng, 6 tháng.
Thì cũng cần phải tùy thuộc vào cái thông lệ quốc tế.
Hoặc là theo quy định của chúng ta sẽ tham khảo cái quy định của các nước khác.
Thì hết thời hạn đó thì thẻ hoặc là tài khoản của khách hàng thì sẽ bị hủy.
Và ngân hàng sẽ không được thu các khoản phí đó nữa.
Vụ việc nợ thẻ tín dụng của ngân hàng Exim Bank.
Nhiều chuyên gia đã đề nghị cần có quy định chung về cách tính lãi suất quá hạn.
Cái nợ thẻ tín dụng vì hiện nay các ngân hàng thương mại đang có những cách tính khác nhau.
Ý kiến của ông về việc này như thế nào và lãi suất quá hạn có thể là bao nhiêu?
Thực ra thì đối với quy định chung về tính lãi suất quá hạn.
Thì hiện nay thì các ngân hàng nhà nước thì cũng đã cho phép ngân hàng thương mại.
Là có những cái cách tính khác nhau.
Cái này với cái việc này thì cũng đã quy định.
Đặc biệt là đối với ngân hàng nhà nước thì cũng đã đưa ra các cái thông tư để hướng.
Liên quan đến luật tổ chức tín dụng.
Và thực ra thì đối với quan điểm cá nhân của tôi thì tôi cho rằng là.
Hiện nay thì cũng nên để cho các ngân hàng thương mại.
Họ cũng có những cái sản phẩm, họ cung cấp các sản phẩm khác nhau.
Tuy nhiên cái cách thức mà để tính thì chúng ta vừa rồi chúng ta cũng nhìn thấy.
Đó là làm sao để tính được một cái nó hợp lý và nó phù hợp.
Hợp lý và phù hợp ở đây tức là cái căn cứ vào.
Con số là từ 8,5 triệu mà để lên 8,8 tỷ thì nó rất là phi thực tế.
Và chúng ta đây là cái lãi suất này thì nó đã tính ra là khoảng tầm là hơn.
87% theo như mà cá nhân tôi có tính.
Thì như vậy thì nó cũng đã cao hơn rất nhiều so với cả.
Đây là cao hơn rất nhiều so với cả những cái lãi suất.
Mà nhà nước đang không cho phép ở ngoài thị trường. Quá cao.
Đấy là cái mà chúng ta đang nhìn nhận, đấy là cái phi thực tế.
Mà ngay cả đối với ngân hàng mà Exim Bank này.
Họ cũng có nói rằng đây là việc cứng nhắc mà họ sẽ không thu cái tiền như thế.
Đó chứng tỏ là chúng ta cũng cần phải có cái cách tính.
Làm sao để cho nó phù hợp và nó hợp lý.
Chúng ta cũng chỉ nên vận dụng là tính theo là cái phần lãi đơn.
Tức là dựa vào phần gốc và chúng ta sẽ xem xét để tính.
Tuy nhiên ngân hàng thì họ vẫn có thể họ có một quan điểm nữa.
Họ vẫn cần phải có một cái gọi là phí thu tiền trả chậm.
Bởi vì đấy cũng là một cái phí một quản lý nợ của họ.
Theo cái điều 468 của Bộ luật Dân sự.
Thì liên quan đến vấn đề mà cái lãi suất trần đưa lên 20%.
Tuy nhiên lại có một cái câu nữa liên quan đến là tùy thuộc vào cả.
Ngoài các cái luật chuyên ngành cho phép.
Thì luật ở đây trong trường hợp này thì theo như cá nhân tôi mà tôi hiểu.
Đó chính là liên quan đến luật tổ chức tín dụng.
Và trong cái luật tổ chức tín dụng thì là ngân hàng nhà nước.
Cũng đã đề cập đến các cái vấn đề liên quan đến các cái hoạt động chung.
Và sau đó thì là cũng có đề cập đến một số thông tư.
Mà điển hình cho chúng ta để nhìn thấy đó một số thông tư.
Như thông tư 39, thông tư 17 của ngân hàng nhà nước.
Nó là đề cập rất rõ liên quan đến cái việc mà yêu cầu.
Đối với cả các cái ngân hàng thương mại là phải tính.
Và theo các biểu phí mà cung cấp cho các khách hàng.
Và cung cấp cho khách hàng và không được tính các cái phí khác.
Ngoài các biểu phí đó.
Và liệt kê rất là rõ chi tiết liên quan đến các cái vấn đề.
Về cái nộp phí về phía khách hàng.
Cũng thậm chí là còn có mở cho là các cái tổ chức tín dụng.
Các ngân hàng thương mại.
Đó là trong trường hợp mà khách hàng mà không trả được nợ.
Hoặc là thuộc các cái diện ví dụ như là thuộc nhóm 3.
Đến nhóm 5 có thể là đàm phán.
Mà có thể là để tính cái phần lãi suất quá hạn.
Chứ cũng không phải là bị cứng nhắc.
Quan điểm tôi như vậy thì cái này nó cũng là một cái điều mở.
Đối với cả các cái tổ chức tín dụng.
Cũng như là điều mở đối với các khách hàng.
Thì cái này thì chúng ta cũng phải nhìn nhận đó.
Là về phía luật và ngân hàng nhà nước.
Cụ thể đó là các ngân hàng nhà nước, cơ quan quản lý.
Như ngân hàng nhà nước thì họ cũng đã đưa ra rất là lâu rồi.
Chứ không phải là mới.
Còn tất nhiên là điều áp dụng thì là các ngân hàng thương mại.
Cũng cần phải áp dụng cho nó phải cụ thể.
Nên do vậy nên là cái quy định về cái chung.
Thì tôi cho rằng là thứ nhất là chúng ta cũng phải thừa nhận là.
Cũng làm sao để tránh cái trường hợp nó phi thực tế.
Mặc dù là chúng ta nói rằng là chưa có quy định pháp luật nào.
Để quy định rõ.
Đây là không được tính lãi kép.
Nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng là nó đang phi thực tế.
Hiện nay thì đang có một cái vấn đề mà tôi cho rằng là.
Vấn đề lớn nhất đó chính là vấn đề là.
Khách hàng cần phải hiểu.
Các cái thông tin liên quan đến lãi suất quá hạn này.
Bởi vì nhiều khi nó là như lúc nãy chúng ta đề cập tới.
Nhiều khi là do áp lực của các cái cán bộ ngân hàng.
Nên là họ khi họ tạo ra nhiều doanh số.
Nhưng mà họ lại không kiểm soát được.
Và họ cũng không cung cấp.
Có thông tin rất là chi tiết.
Liên quan đến cái vấn đề về các cái lãi suất quá hạn này.
Nhiều khi khách hàng là được sử dụng thẻ là đang đã là thích rồi.
Nhưng mà họ không kiểm soát được là.
Nhỡ chẳng may đến lúc mà lãi suất quá hạn là bao nhiêu.
Đến lúc sau, đến lúc mà thực tế là rất nhiều người.
Mà như tôi được biết đây là.
Khi mà sử dụng xong rồi bị nộp lãi suất có hạn rồi.
Mới trợn tròn mắt lên bảo.
Ôi thôi chết rồi.
Nhiều thế này cơ à?
Chứ còn trước đấy thì họ cũng không để ý.
Vâng.
Thưa luật sư, nên chăng cần quy định chung?
về cách tính lãi xuất khóa hạn thẻ tín dụng không
Theo luật sư.
Thì qua việc vụ việc chúng ta đã phân tích.
Thì theo tôi thì cần thiết phải có quy định.
Thống nhất về cách thức tính lãi suất thẻ quá hạn.
Để đảm bảo cái tính pháp quyền của pháp luật.
Không thể có việc là bộ luật dân sự quy định rồi.
Anh Hoàng ạ, quy định rõ.
Bởi vì Bộ luật Dân sự là luật chung.
Thì theo tôi thì luật tổ chức tín dụng.
Cũng cần thiết phải phù hợp với cả quy định của Bộ luật Dân sự.
Trong các lĩnh vực khác thì lại không áp dụng.
Theo tôi thì cơ quan quản lý cũng cần phải xem xét.
Và đã đến lúc cần phải áp dụng thống nhất quy định.
Về cách thức tính lãi suất.
Về mức lãi suất nợ quá hạn.
Nói chung, đối với mọi ngành thành phần kinh tế.
Để đảm bảo tính công bằng, tính hợp lý.
Và cả tính pháp quyền của pháp luật nữa.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Đức Hoàng.
Theo ông thì để bảo vệ quyền lợi của khách hàng.
Thì bên cạnh việc cần có quy định chung.
Về cách tính lãi suất quá hạn của thẻ tín dụng.
Thì có cần có một cơ chế hủy thẻ?
Cái chủ thẻ không giao dịch trong một thời gian nhất định không?
Tôi cho rằng cái này cũng là nên cân nhắc.
Nhưng mà cái câu chuyện mà 6 tháng hay một năm.
Thì chúng ta cũng phải cân nhắc về mặt thời gian.
Bởi nhiều khi là có thể là trong trường hợp.
Mà khách hàng không giao dịch là có thể khách hàng là.
Người ta có thể trong một thời gian là người ta đi nước ngoài.
Thì trong trường hợp này thì người ta vẫn hoàn toàn là.
Người ta có thể sử dụng.
Nhưng mà trong trường khoảng thời gian đó thì họ chưa sử dụng thôi.
Thì cái đấy là cũng là một cái thách thức đối với cả hệ thống ngân hàng.
Theo như tôi được biết thì các ngân hàng khác.
Thì họ hoàn toàn là họ có những cái thông tin đến khách hàng.
Và ví dụ như là trong thời gian là một năm không thấy là giao dịch này.
Và thứ hai nữa là không thấy trả nợ này.
Và khi mà nó phát sinh liên quan đến các nợ mà nhảy nhóm.
Thì là họ luôn luôn họ sẽ là thông báo.
Họ nhắc đối với các khách hàng.
Thì tôi cũng không biết được là.
Lý do tại sao đối với cả ngân hàng này.
Thì lại đang không có thông tin đối với khách hàng.
Tuy nhiên thì theo như thông tin tôi nhận được.
Thì sau khoảng 2-3 năm thì là họ cũng đã có gọi khách hàng lên.
Và khách hàng thì họ bảo rằng là.
Theo như thông tin mà tôi nhận được, cá nhân tôi nhận được.
Thì họ bảo là họ không giao dịch.
Và họ cũng không trả tiền.
Thì như vậy nếu trong trường hợp này.
Thì thứ nhất là mình có thể là mình hủy được thẻ.
Bởi vì cá nhân tôi bảo.
Họ cũng thứ nhất là họ đã không thanh toán này.
Đầu tiên là phải.
Chấm dứt đây đã.
Sau đó là gì?
Sau đó là.
Bởi vì nếu mà chúng ta để đấy.
Thì vẫn là trải qua mà cũng cứ tính lãi thế thôi.
Là tính rất là cơ học.
Tuy nhiên thì tiếp theo nữa là chúng ta.
Cần phải có cái là.
Quản lý nợ làm sao cho nó hữu hiệu.
Đấy là quan điểm cá nhân tôi.
Theo ông thì hệ thống ngân hàng có những bất cập gì?
Trong cái áp cái số lượng khách hàng phải mở thẻ không?
Bởi vì nhiều khi một khách hàng.
Mở rất nhiều thẻ trong cùng một ngân hàng chẳng hạn.
Cái chuyện mà khách hàng mà sự mở rất nhiều thẻ.
Thì tôi cho rằng là.
Cũng hoàn toàn là hợp lý thôi.
Tuy nhiên thì cái câu chuyện mà.
Liên quan đến cái việc.
Mà mở thẻ.
Nó cũng là có thể là có.
Hiện nay nó cũng đang là một câu chuyện.
Mà có thể chúng ta cũng có thể trao đổi được.
Bởi vì đây hiện nay là.
Các ngân hàng thì luôn mong muốn.
Là cái doanh số thì nó lại càng tăng.
Và chính vì càng tăng như vậy.
Nên là thành ra là cũng muốn là.
Các khách hàng sử dụng tất cả các loại thẻ của mình.
Và việc mà khách hàng sử dụng các loại thẻ.
Mà thấy là hữu hiệu.
Thì tôi cho rằng là cũng hợp lý.
Ví dụ như là.
Anh thể sử dụng Visa card.
Xong rồi anh vẫn sử dụng cả thẻ ATM.
Anh thấy là nó phù hợp.
Thì tôi cho rằng là cái đấy thì cũng không thể nào là.
Cái việc đấy nó không có lỗi.
Từ phía ngân hàng.
Ngân hàng thì họ mở ra để cho tạo ra những cái sản phẩm.
Tuy nhiên có.
Mà tôi cũng đã có một vấn đề.
Mà đã trao đổi trước đây.
Đó là liên quan đến cái vấn đề mà.
Là khi khách hàng.
Mà vay tiền.
Thì ngân hàng là cứ phải yêu cầu.
Tất cả toàn bộ.
Phải giao dịch qua cái ngân hàng đó.
Thì cũng có thể là đấy là những cái mà.
Nó cũng hơi.
Làm cho khách hàng cũng có thể.
Đôi lúc nó cũng có thể hơi bí.
Vâng, thưa luật sư, theo quan điểm của luật sư thì có cần có một cơ chế hủy thẻ?
Khi mà chủ thẻ không sử dụng thẻ không ạ?
Theo quan điểm của tôi, đã đến lúc cần có cơ chế.
Hủy thẻ và hủy tài khoản.
Của chủ thẻ khi không giao dịch.
Trong một khoảng thời gian nhất định.
Thì như tôi ví dụ.
Là khoảng 6 tháng, bởi vì trong khoảng thời gian đó.
Nó đã thể hiện khách hàng đã không mong muốn.
Sử dụng dịch vụ của ngân hàng nữa.
Và ngân hàng thì cần thiết.
Phải có những cái biện pháp hữu hiệu.
Để thông tin.
Cho khách hàng.
Tuy nhiên thì hết cái khoảng thời gian.
Hữu hiệu đấy mà ngân hàng không.
Với cả khách hàng mà không tiếp tục.
Thực hiện cái dịch vụ nữa thì theo tôi thì cần thiết.
Phải có cơ chế để.
Hủy thẻ, hủy tài khoản.
Thưa luật sư, luật sư có những khuyến cáo hay là khuyến nghị gì?
Đối với khách hàng khi mà sử dụng thẻ tín dụng không ạ?
Vâng, theo tôi thì.
Nó có câu là đồng tiền đi liền.
Khúc ruột khi sử dụng thẻ tín dụng.
Thì khách hàng cần thiết.
Đầu tiên là khách hàng phải tự bảo vệ mình.
Để tránh trở thành một con nợ một cách không lường trước được.
Theo đó thì khi ký.
Các hợp đồng mở thẻ thì khách hàng nên.
Đọc kỹ các điều khoản của hợp đồng.
Về cách thức tính lãi, về mức lãi suất.
Thì trong trường hợp nào?
Cái khoản nợ trở thành nợ xấu.
Thì trong trường hợp mà khách hàng không mong muốn.
Không muốn, không còn nhu cầu sử dụng thẻ nữa.
Thì cần liên hệ với cả ngân hàng.
Để chấm dứt việc thực hiện hợp đồng.
Để tránh những tranh chấp xảy ra sau này.
Vâng, theo Bộ luật Dân sự.
Thì lãi suất cho vay là do các bên thỏa thuận.
Nhưng không được vượt quá 20% một năm.
Trừ trường hợp luật có liên quan đến quy định khác.
Khi cộng thêm lãi suất quá hạn.
Thì cũng không được quá 30% một năm.
Còn theo Bộ luật Hình sự.
Cho vay với lãi suất trên 100%.
Thì phạm tội cho vay lãi nặng.
Tuy nhiên, mức trần lãi suất cho vay 20.
Lại không áp dụng đối với ngành ngân hàng?
Điều này có thể hiểu là lãi suất cho vay của ngân hàng.
Có thể lên tới bất kỳ con số nào.
Mà không bị coi là trái pháp luật.
Đây là bất cập rất lớn.
Bất cập đó được thể hiện qua vụ việc.
Khách hàng nợ quá hạn thẻ tín dụng 8,5 triệu đồng.
Mà bị tính nợ lên đến 8,8 tỷ đồng.
Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn sự có mặt.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Đức Hoàng.
Và luật sư Nguyễn Đức Tùng trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị, cần có một quy định chung.
Hướng dẫn cụ thể về cách tính lãi chậm trả nợ.
Lãi phạt trả nợ quá hạn.
Cũng như việc nhập gốc và lãi.
Khi khách hàng chậm trả nợ đối với thẻ tín dụng.
Việc này không nên để các ngân hàng thương mại.
Tự quyết định. Bên cạnh đó, cần có cơ chế.
Tự hủy thẻ tín dụng trong một thời gian nhất định.
Khi khách hàng không giao dịch.
Tránh trường hợp thẻ không phát sinh giao dịch.
Nhưng khách hàng vẫn bị thu phí duy trì.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
trong các chương trình sau